Ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc điều động bổ nhiệm ông Lê Anh Tuấn.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa, giữ chức Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Theo quyết định số 836 QĐ-TTg của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, ông Lê Anh Tuấn, tỉnh ủy viên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, được điều động và bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Kể từ ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Ông Lê Anh Tuấn sinh năm 1965 tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội, có trình độ chuyên môn thạc sĩ quản trị kinh doanh.
Trước khi được luân chuyển bổ nhiệm giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa năm 2000.
Ông Lê Anh Tuấn đã từng giữ các chức vụ Vụ trưởng, Trưởng ban quản lý đầu tư các dự án đối tác công tư PPP.
Phó Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Đầu tư, Tổng Giám đốc Ban Quản lý Dự án 2 của Bộ Giao thông Vận tải.